Ngày 20 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức lễ khánh thành và khởi công các công trình thiết thực.
chào mừng đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh vĩnh long khóa mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Vĩnh Long sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 9.
Nổi bật là khánh thành công trình bệnh viện đa khoa huyện Mang Thít được xây dựng tại thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Công trình hoàn thành nhằm thực hiện tốt mục tiêu tăng cường cơ sở vật chất có chất lượng cao tại địa phương.
Nâng cao năng lực khám và điều trị bệnh, giảm tình trạng chuyển bệnh lên tuyến trên, giảm chi phí điều trị.
Cùng ngày, tỉnh Vĩnh Long cũng đã khởi công hai công trình đường giao thông là tuyến bờ kênh và đường danh phường 2, phường 9.
Thuộc hợp phần 2 dự án mở rộng nâng cấp đô thị Việt Nam, tiểu dự án thành phố Vĩnh Long.
Tổng mức đầu tư hai công trình trên 270 tỷ đồng.